Tổng công ty Đường sắt Việt Nam cho biết, công tác khôi phục giao thông vận tải đường sắt đoạn qua miền Trung đang được gấp rút tiến hành và sẽ hoàn thành vào 18 giờ tối nay, 17 tháng 10.
Ngay trong tối ngày 16 tháng 10 thì hai đôi tàu là SE2 và SE4 xuất phát từ ga Sài Gòn đã có thể chạy thẳng đến ga Hà Nội.
Dựa vào tình hình thực tế trên, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam quyết định tổ chức ngay hai đôi tàu SE2, SE4 xuất phát từ ga Sài Gòn chạy thẳng đến ga Hà Nội.
Từ hôm nay 17 tháng 10, thêm các tàu SE2, SE4, SE6, SE8, TN2 xuất phát từ ga Sài Gòn đi thẳng đến ga Hà Nội, tàu SE22 xuất phát từ ga Sài Gòn đi thẳng đến ga Vinh và từ ngày 18 tháng 10 tổ chức chạy tàu SE21 xuất phát từ ga Vinh đi thẳng ga Sài Gòn.
Như vậy, với chiều từ Nam ra Bắc, hành khách đã có thể di chuyển từ ga Sài Gòn ra thẳng ga Hà Nội ngay trong tối ngày 16 tháng 10.
Tuy nhiên, ở chiều ngược lại, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam mới tổ chức chạy tàu TN.
N1, se 1, se 3 đến ga Sài Gòn.
Tổ chức chạy tàu SE 19 xuất phát từ ga Hà Nội đi thẳng đến ga Đà Nẵng và bãi bỏ các tàu SE 5, SE 7.
Sang ngày 18 tháng 10, các tàu SE1, SE3, SE5, SE7, TN1 xuất phát từ ga Hà Nội đi thẳng đến ga Sài Gòn.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam sẽ tổ chức chạy tàu SE20 xuất phát từ ga Đà Nẵng đi thẳng ga Hà Nội.